Tất cả các công viên và mảng xanh trên địa bàn tp hcm sẽ tạm dừng hoạt động.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sở Xây dựng tp hcm cho biết vừa ra thông báo khẩn đề nghị Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện.
Và Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật tạm dừng hoạt động các khu vực tập trung đông người.
Gồm công viên với khu trò chơi thiếu nhi, thể dục thể thao, sân sinh hoạt cộng đồng.
Các hoạt động thể chất, đồng thời lắp đặt rào chắn, bản thông tin về việc tạm dừng.
Các hoạt động tại các khu vực tập trung quá 30 người.
Theo ghi nhận, ngay sau khi nhận được thông báo, hàng loạt các công viên đã được.
Ủy ban nhân dân phường xã rào chắn, khu vui chơi đóng cửa và không cho người ra vào.
Các thiết bị tập thể dục công cộng bị buộc dây thông báo ngưng hoạt động.
Có nhiều người dân ra công viên để tập thể dục đã được các cán bộ bảo vệ.
Tại khu vui chơi, công viên nhắc nhở ra về.